Trong khi giá thịt lợn đã có xu hướng giảm thì giá các loại thực phẩm khác như là thịt gà, cá hay là thủy sản lại tăng giá.
Theo các tiểu thương tại chợ thì hiện tại là thời điểm giáp Tết nên giá tất cả các mặt hàng đều có xu hướng tăng giống như mọi năm.
Theo chị Nhâm, một tiểu thương bán gà tại chợ mùng 8 tháng 3 Quỳnh Mai, cho tới thời điểm này.
Tuy giá thịt lợn đã hạ nhiệt nhưng giá thịt gà vẫn nhích lên từng ngày, thậm chí còn tăng nữa trong thời gian tới.
Mua thì mỗi ngày một ngày là tăng lên, mỗi một ngày là 5.000 một cân. So với là 3 ngày trước là bây giờ giá gà là lên là quá cao, quá chậm. Nó quá so với trước là nó lên là rất cao.
Từ khi mà thịt lợn nó có biến động thì giá cả thực phẩm của những giáp Tết thì nó có tăng hơn những cái ngày bình thường trong năm.
Như là thịt gà ngày trước thì chỉ có 100 đến 110 thôi, thì đến tháng này là từ 120 đến 130 nghìn một kg.
Không chỉ thịt gà, các mặt hàng thực phẩm phổ biến khác như cá, thịt bò cũng đã bắt đầu tăng giá.
Cả người mua và người bán đều cho biết xu hướng tăng giá của các loại thực phẩm là do thời điểm Tết Nguyên đán đang đến gần.
Riêng đối với mặt hàng thịt lợn, tuy đã có sự bình ổn, giá đã có giảm nhưng sức mua vẫn dè dặt bởi giá vẫn ở mức cao. Thì hiện tại bây giờ.
Giá thị trường nó xuống được mấy giá nhưng mà sức mua nó vẫn kém lắm chị ạ, nó vẫn trăm mấy một cân.
Mà bọn em đã bán hạ giá rồi nhưng mà lượng tiêu thụ nó vẫn chậm, gọi là nhích hơn một tí thôi.
Dân tiêu dùng người ta vẫn kén vào các mặt hàng cá cả gà hơn.
Theo khảo sát, những mặt hàng khác như rau củ quả và cá vẫn giữ ở mức giá ổn định, chưa có sự biến động nhiều.
Tất cả các mặt hàng thực phẩm tăng giá không phải do nguồn cung khan hiếm mà là do nhu cầu tiêu dùng của dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Đây cũng chính là quy luật của thị trường mỗi dịp lễ Tết.